Tại tỉnh Phú Yên, nơi được coi là thủ phủ của nghề câu cá ngừ đại dương.
Trong những ngày cuối năm này, hoạt động neo đậu tàu thuyền, mua bán cá ngừ.
Tại các làng biển ở phường Phú Đông và phường 6 thành phố Tuy Hòa diễn ra tấp nập.
Nhiều tàu trúng đậm, có tàu lãi tới hơn 150 triệu đồng.
Nhờ đó mà ngư dân nơi đây đang chuẩn bị đón một cái Tết no đủ.
Sau hơn một tháng vươn khơi bám mùa biển mới, hiện đã có hơn 60 tàu cá.
Trên tổng số hơn 400 tàu cá của ngư dân phường Phú Đông và phường 6, thành phố Tuy Hòa.
Nối đuôi nhau về bến, cập cảng cá Đông Tác vừa được đầu tư xây dựng hiện đại.
Với kinh phí hơn 50 tỷ đồng.
Hoạt động vận chuyển mua bán cá ngừ tại đây trong những ngày này.
Đang trở nên sôi động hơn bao giờ hết.
Tàu ít cũng đánh được hơn 30 con cá ngừ, nhiều thì 70 con.
Bán với giá 115.000 đồng một kg, tăng khoảng 20.000 đồng so với cùng thời điểm năm trước.
lãi từ 20 triệu.
Đến hơn 150 triệu đồng. Trước thì cũng 40-50 con, trước 60-70 con. Đợt này nói chung là kéo vô nhiêu. Ví dụ 10 chiếc là đặt chừng 2 chiếc à. Còn 8 chiếc.
Những ngày gần đây, ngư dân tỉnh Phú Yên đóng mới hàng trăm tàu cá công suất.
Từ 400 đến gần 900 mã lực.
Trong đó có 19 tàu được đóng mới theo Nghị định 65.

Các tàu được trang bị ngư lưới cụ và khoang đông lạnh hiện đại.
Tiết kiệm chi phí, vươn khơi xa hơn, đạt sản lượng đánh bắt lớn.
Chất lượng cá ngừ ngày càng đạt tiêu chuẩn và bán được giá cao.
Người lao động hay còn gọi là người đi bạn cũng có thu nhập cao sau mỗi chuyến biển.
Đợt này là đạt nhất, đợt này vô là từ có ba.
Mà là yếu nhất là 20 con.
Chứ còn có người 60, có 70, có mấy chiếc bữa nay vô 70 lần.
bảy mươi thì nó không tương đương cũng ba mươi
Nhiêu tấn? 70 là phải cỡ 2.
Tấn rưỡi. 2 tấn rưỡi. Giá cá bây giờ bao nhiêu? Giá cá hiện giờ là 100.

Nếu mà tính ra mà cỡ mấy chiếc mà gạch cỡ 3 tấn rồi là bạn thì cỡ 20 triệu.
Chục rưỡi triệu, 20 triệu.
Sau Tết Nguyên đán thông thường trong khoảng thời gian từ ngày 16 đến ngày 20 tháng Giêng.
Ngư dân Phú Yên đồng loạt mở biển ra khơi đánh bắt thủy sản theo tổ, đội tàu thuyền.
Để hỗ trợ nhau, chủ yếu là câu cá ngừ đại dương ở vùng biển quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Của Tổ quốc.
Mỗi chuyến đánh bắt, một tàu hết phí tổn trên dưới 100 triệu đồng.
Và kéo dài hơn một tháng với từ 7 đến 9 lao động cùng đi.